Ngày 24 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Dương ra văn bản số 1773 về việc xử lý trách nhiệm đối với cán bộ vi phạm trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các đơn vị chức năng của thành phố Hải Dương đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với ông Trần Đình Vịnh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Phó giám đốc công ty Bảo Việt Nhân Thọ Hải Dương và vợ là Nguyễn Quỳnh Phương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Cả hai trú tại Tô Ngọc Vân, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, do có hành vi không khai báo y tế khi đã từng tham gia liên hoan.
Tại ổ dịch nhà hàng Thế giới Bò Tươi, số 36 phố Ngô Quyền, thành phố Hải Dương.
Hành vi của ông Vịnh và bà Phương đã vi phạm quy định về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo Nghị định 170.
Của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế, mức phạt mỗi trường hợp là 300.000 đồng.
Trước đó, thành phố Hải Dương đã ra các quyết định xử phạt 13 người không khai báo y tế sau khi có thông báo của cơ quan chức năng.
về ca bệnh 867 ở nhà hàng Thế giới Bò Tươi.